Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Quận ủy Ba Đình về việc chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Tháo gỡ những hạn chế còn tồn tại liên quan đến các vấn đề như cải tạo trung cư cũ, khó khăn khi di rời người dân khỏi trung cư cũ nguy hiểm.
Hay như việc tháo rỡ một phần tòa nhà 8B Lê Trực, thu hồi 55.000 m2 đất từ các dự án nhiều năm không triển khai trên địa bàn.
Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh những khúc mắc này cần phải được giải quyết trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ.
Hoặc ít nhất cũng phải có giải pháp căn cơ nhằm bảo đảm quyền lợi của người dân, tránh khiếu kiện kéo dài.
Nếu cần thiết sẽ xem xét trách nhiệm pháp luật của từng cá nhân, tổ chức liên quan.
Bên cạnh đó cần có sự sắp xếp cán bộ dôi dư khi thực hiện mô hình chính quyền đô thị không còn hội đồng nhân dân cấp phường.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, Bí thư Thành ủy đề nghị cần rà soát, theo dõi sát sao, tránh lây lan rộng dịch bệnh trên địa bàn.